Là bãi rác lớn nhất thành phố Hà Nội, từ ngày 1 tháng 11, bãi rác Nam Sơn đã dừng tiếp nhận chôn lấp rác vì quá tải.
Điều này một lần nữa khiến cho người dân thủ đô lo lắng vì nguy cơ rác ùn ứ gây ô nhiễm môi trường.
Do bãi rác Nam Sơn không thể tiếp nhận rác, ghi nhận trên nhiều tuyến phố nội thành của Hà Nội như đường Dương Quảng Hàm, Nguyễn Khang, Quan Hoa vào chiều ngày 2 tháng
Rác thải sinh hoạt bị ùn ứ chất đống, nhiều xe rác để dưới lòng đường, một số nơi rác vứt bừa bãi.
Trung bình một ngày ở Hà Nội có hơn 4.600 tấn rác phát sinh.
Để giảm thiểu ô nhiễm môi trường, phía công ty Urenco đã đưa ra phương án phân luồng rác tạm thời.
Số rác này sẽ được đưa về bãi Xuân Sơn ở Sơn Tây, nhà máy đốt rác Thiên Ý, nhà máy đốt rác Thành Công và lưu chứa tại các quận.
Trước đó, theo thông báo hỏa tốc của công ty Urenco, việc tạm dừng tiếp nhận rác ở ô chôn lấp rác tại bãi Nam Sơn là để phòng tránh sự cố chất thải do ảnh hưởng của thời tiết.
Cộng với lý do bãi rác trong tình trạng quá tải nên đến nay không còn chỗ lưu chứa nước rác thải gây phát sinh tràn ra nội đô khu xử lý.
Và để khắc phục sự cố, phía công ty Urenco cho biết bãi rác Nam Sơn sẽ ngừng tiếp nhận rác tối thiểu trong thời gian là 3 ngày và có thể là sẽ kéo dài hơn.
Vâng thưa quý vị, vụ việc này một lần nữa lại tiếp tục đặt ra bài toán nhức nhối về việc tìm đầu ra cho rác Hà Nội.
Vì nếu như không xử lý kịp thì chuyện rác ngập nội thành, ngập trong nhà dân không phải là nguy cơ nữa mà là đang hiện hữu từng ngày.